Ngày 11 tháng 7, nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung làm trưởng đoàn cùng đại diện các cơ quan thuộc Bộ.
Ngành và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã đến viếng dâng hương tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9 và di tích thành cổ Quảng Trị, thăm, tặng quà cho các gia đình chính sách.
Gia đình có công với cách mạng.
Đến thăm hai nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn và Đường 9.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cùng các thành viên trong đoàn và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã kính cẩn dâng hoa.
Dân hương và dành một phút mặc niệm tưởng nhớ công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Tại thành cổ Quảng Trị, lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Đã đặt vòng hoa và dâng hương tại đài tưởng niệm chiến sĩ thành cổ.
Cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đã đến thăm hỏi.
Động viên các mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình chính sách, người có công với cách mạng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.